Địa bàn được đánh giá là nơi trung chuyển ma túy. Thời gian qua, với tinh thần trấn áp mạnh loại tội phạm này.
Chặt đứt các mắt xích, không để hình thành các đường dây ổ nhóm liên quan đến ma túy.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Giang đã đấu tranh triệt phá nhiều đường dây.
Bắt giữ nhiều đối tượng phạm tội về ma túy.
Một bánh heroin và 6.000 viên ma túy tổng hợp là tăng vật trong vụ án mà Phòng Cảnh sát ma túy Công an tỉnh Hà Giang vừa triệt phá.
Theo báo cáo điều tra, Mua Xỉa Trá sinh năm 1985, trú tại thị trấn Phó Bảng, huyện Đồng Văn.
Chở theo Thảo Thị Say, sinh năm 1989, trú tại huyện Yên Minh, trên đường mang ma túy đi bán thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Qua kiểm tra, phát hiện trên người đối tượng Trá cất giấu một bánh ma túy heroin có trọng lượng 340.